Cung điện Buckingham thông báo Hội đồng cơ mật sẽ chính thức công bố quốc vương mới của Vương quốc Anh.
Vua Charles Đệ Tam trong cuộc họp ngày hôm nay, ngày 10 tháng 9, tại cung điện St. James ở thủ đô London.
Cuộc họp sẽ diễn ra lúc 9 giờ tức 15 giờ Việt Nam cùng ngày, bao gồm hai phần lễ công bố chính thức.
Và lễ tuyên thệ của vua Charles đệ Tam, người phát ngôn Hạ viện Anh cho biết vua Charles đệ Tam sẽ có bài.
Phát biểu trên truyền hình toàn quốc vào lúc 18 giờ, tức 0 giờ ngày 11 tháng 9 ở Việt Nam.
Vua Charles đệ Tam sinh ngày 14 tháng 11 năm 1948 tại cung điện Buckingham ở London, Anh.
Là con trai cả của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị và hoàng thân Philip, ông cũng là người cháu đầu tiên.
Của quốc vương George đệ lục và vương hậu Elizabeth, tức thân phụ và thân mẫu của nữ hoàng Elizabeth đệ nhị.
Từ rất thơ sớm thì ông đã trở thành người thừa kế ngai vàng sau khi mẹ của ông trở thành nữ hoàng.
Vào năm 1952, ông là người đảm nhiệm vai trò người thừa kế ngai vàng lâu nhất từ năm 1952 trong lịch sử nước Anh.